Từ đánh cắp thông tin, lừa đảo chiếm đoạt tài sản, phát tán tin giả, tới ứng dụng trí tuệ nhân tạo trên chiến trường.
Sự phát triển của cách mạng công nghệ thông tin đang mang tới rất nhiều rủi ro và thách thức an ninh cho mọi quốc gia và người dân trên toàn cầu.
Kính chào quý khán giả.
Ngày nay, không ai có thể nghi ngờ những rủi ro liên quan tới kỷ nguyên số hóa là một thách thức an ninh.
Dù ở mọi cấp độ nào, nó cũng tiềm ẩn vô vàn nguy cơ.
Chúng ta hãy cùng điểm qua một vài câu chuyện để hiểu hơn về vấn đề này.
Mới đây thôi, ngày 7 tháng 5 vừa qua, dữ liệu của toàn bộ hơn 270.000 binh sĩ thuộc lực lượng vũ trang Anh.
Một trong những cường quốc quân sự hàng đầu đã bị rò rỉ trong một vụ tấn công mạng quy mô lớn.
Bộ Quốc phòng Anh thừa nhận tin tặc đã xâm nhập vào hệ thống trả lương.
Trong đó có chứa danh tính và thông tin tài khoản ngân hàng của các quân nhân hiện tại và một số cựu chiến binh.
Việc lấy được dữ liệu cá nhân của binh lính.
Thủy thủ và phi công được cho là một vụ việc nghiêm trọng bởi nó có thể giúp các đối thủ nhắm mục tiêu vào các cá nhân.
Để chiêu mộ hoặc cưỡng ép, cũng như xây dựng một bản đồ rộng hơn về năng lực phòng thủ của nước Anh.
Vâng, chính phủ và Bộ Quốc phòng Anh cho biết là đã nhanh chóng phản ứng để ngăn chặn vụ việc.
Tuy nhiên, có vẻ như nó vẫn cho giới quan sát không khỏi thắc mắc về những bài học.
Mà chính nước Anh đã không ít lần mắc phải trong lỗ hổng an ninh mạng của mình.
Không ít người hẳn vẫn còn nhớ vụ việc cách đây 2 năm vào ngày 17 tháng 4 năm 2000.
Khi mà Bộ trưởng Quốc phòng Anh lúc đó là ông Ben Wallace đăng trên mạng Twitter thừa nhận.
Đã bị lừa nói chuyện qua điện thoại truyền hình với một kẻ mạo danh Thủ tướng Ukraine suốt 10 phút.
Vâng, không biết bằng cách nào mà một kẻ giả mạo có thể thuyết phục được các quan chức Bộ Quốc phòng Anh.
Rằng hắn ta chính là thủ tướng Ukraine.
Nhiều người cho rằng đó là một câu chuyện thật như đùa.
Nhưng nó cũng gióng lên những nguy cơ từ lỗ hổng an ninh đang nhắm thẳng vào mọi lĩnh vực.
Trong đời sống kinh tế, chính trị, xã hội của mọi quốc gia.
Quốc gia láng giềng của nước Anh là Pháp ngày 11 tháng 3 cũng vừa thông báo hứng chịu một đợt tấn công mạng.
Với cường độ chưa từng có.
Trong khi đó, một nhóm tin tặc tự xưng là Anonymous Sudan đã nhận đứng sau vụ việc trên.
Được cho là một cuộc tấn công từ chối dịch vụ phân tán DDoS nhằm vào cơ sở hạ tầng mạng của chính phủ Pháp.
Và nhiều người cho rằng đây mới chỉ là màn dạo đầu trước khi những làn sóng tấn công mạng ồ ạt chưa từng thấy.
Với đích ngắm là Thế vận hội Paris 2024 sắp tới.
Rõ ràng, tấn công mạng đang ngày càng gia tăng cùng với sự phát triển không ngừng của công nghệ thông tin.
Và các ứng dụng trí tuệ nhân tạo.
Cũng theo ước tính của Tổ chức Nghiên cứu An toàn Thông tin.
Cyber Security Ventures, thiệt hại bởi các vụ tấn công mạng năm 2023 chiếm tới 8% GDP của toàn thế giới.
Một con số khổng lồ.
Và chẳng có gì bảo đảm rằng tỷ lệ này không tăng lên khi mà mọi thứ đang được vận hành trong không gian mạng như hiện nay.
Theo thống kê của Cyber Security Ventures, trong năm 2023, thiệt hại bởi các vụ tấn công mạng là khoảng 8.000 tỷ đô la. The crypto trading platform Crypto.com.
Tương đương gần 196 triệu tỷ đồng trên toàn thế giới.
Báo cáo tổng hợp tình hình an ninh mạng năm 2023 và dự đoán xu hướng năm 2024 vừa được Công ty An ninh mạng Việt Nam VSEC công bố cho biết.
Bản đồ an ninh mạng thế giới, theo đó các khu vực bị nhắm mục tiêu nhiều nhất.
Trong đó Ukraine là mục tiêu hàng đầu ở châu Âu tính theo số lượng hoạt động được quan sát.
Do các hoạt động liên quan đến cuộc chiến tranh với Nga.
Israel cho đến nay vẫn là quốc gia bị nhắm mục tiêu nhiều nhất ở khu vực Trung Đông và Bắc Phi.
Do vẫn là điểm nóng chính trị cũng như các hoạt động quân sự tại dải Gaza.
Hàn Quốc và Đài Loan trở thành hai khu vực địa lý bị nhắm mục tiêu nhiều nhất và thứ hai trong khu vực châu Á-Thái Bình Dương.
Các mục tiêu mềm dễ tấn công như các viện nghiên cứu, tổ chức phi chính phủ và các trường đại học vẫn là các mục tiêu hàng đầu tương tự năm ngoái.
Vì các nhóm đe dọa dường như vẫn đang coi đây là các mục tiêu tiếp cận ban đầu dễ dàng hơn để tìm hiểu về chính sách hay khoa học và cộng đồng công nghệ của một quốc gia.
Đồng thời, việc nhắm vào các mục tiêu truyền thông như cơ quan chính phủ hay ngành công nghiệp quốc phòng.
Sẽ khó khăn hơn khi căng thẳng địa chính trị gia tăng xung quanh chiến tranh Ukraine, eo biển Đài Loan và các chương trình hạt nhân của Iran và Triều Tiên.
Các tác nhân ngày càng tinh vi cũng cho phép các đối tượng nâng cao khả năng tiếp cận tới các mục tiêu khó tấn công hơn.
Theo dự báo của Cybersecurity Ventures, các hoạt động tội phạm mạng dự kiến gây ra thiệt hại xấp xỉ 10,5 nghìn tỷ đô la hàng năm kể từ năm 2000.
Các thiệt hại này bao gồm các tổn thất về dữ liệu, tiền của bị đánh cắp.
Sự suy giảm năng suất.
mất mát tài sản trí tuệ, trộm cắp dữ liệu cá nhân và tài chính.
Gian lận, gây rối sau cuộc tấn công vào quá trình kinh doanh bình thường.
Điều tra sau vụ tấn công, khôi phục và xóa dữ liệu và hệ thống đã bị tấn công.
Ảnh hưởng gián tiếp lên cả hệ thống kinh tế và xã hội toàn cầu.
Các chuyên gia đã thống kê các hình thức tấn công mạng phổ biến bao gồm đánh cắp danh tính.
Identity Attack, các cuộc tấn công nhắm vào các thông tin cá nhân của người dùng như tên đăng nhập, mật khẩu và thông tin cá nhân khác.
Tội phạm đánh cắp sẽ sử dụng các thông tin cá nhân này để thực hiện lừa đảo, đánh cắp tài khoản ngân hàng hoặc tiến hành các hoạt động giả mạo khác.
Tấn công lừa đảo, phishing.
Tấn công phishing là việc lừa đảo người dùng bằng cách giả mạo thông tin để thu thập thông tin cá nhân hoặc tài khoản, nhằm đánh cắp thông tin cá nhân, tài khoản ngân hàng hoặc thông tin đăng nhập.
Hình thức lừa đảo có thể từ email giả mạo, trang web giả, tin nhắn text giả hoặc các phương tiện trực tuyến khác.
Mã độc ransomware.
Một loại mã độc hại có khả năng mã hóa dữ liệu trên máy tính hoặc hệ thống, sau đó đòi tiền chuộc để giải mã.
Xâm phạm mail doanh nghiệp.
Các cuộc tấn công BEC liên quan đến việc lừa đảo qua email thường là giả mạo các bên liên quan trong tổ chức để thực hiện các giao dịch tài chính mà doanh nghiệp không hề mong muốn.
Mục đích để lấy cắp tiền hoặc thông tin tài khoản ngân hàng bằng cách thay đổi thông tin thanh toán trong các giao dịch kinh doanh.
Tấn công từ chối dịch vụ.
DOS hay DDoS, hay còn gọi là tấn công từ chối dịch vụ phân tán.
Đây là hình thức tấn công mạng khiến cho một dịch vụ trực tuyến hoặc một hệ thống trở nên không khả dụng đối với người dùng.
Kẻ tấn công sử dụng nhiều máy tính hoặc thiết bị kết nối Internet, botnet để gửi lượng lớn yêu cầu đến một dịch vụ hoặc hệ thống mục tiêu, khiến hệ thống không thể xử lý được.
Hình thức này có thể nhắm tới các hệ thống thông tin hành chính quốc gia.
Đó là những cách thức tấn công mạng phổ biến nhất.
Nhưng mọi chuyện sẽ không chỉ dừng lại ở đó khi có một biến số khác đang ngày một hiện hữu.
Đó là kỷ nguyên của trí tuệ nhân tạo AI.
Những gì mà công nghệ này có thể tạo ra mang lại những ứng dụng tuyệt vời cho đời sống con người.
Nhưng ngược lại, nó cũng có thể nhân lên rất nhiều lần những hiểm nguy mà nhân loại sẽ phải đối mặt nếu trí tuệ nhân tạo được sử dụng cho những mục đích tấn công, phá hoại và thậm chí là hủy diệt.
Và các cuộc xung đột đang diễn ra ở nhiều nơi trên thế giới chính là bãi thử nghiệm đầy hiệu quả của cuộc chiến tranh trí tuệ nhân tạo.
Tờ New York Times ngày 23 tháng 4 tiết lộ Mỹ đang tiến hành thử nghiệm dự án trí tuệ nhân tạo AI quy mô lớn trên chiến trường Ukraine.
Một lượng lớn dữ liệu từ vô số nguồn vệ tinh đến nền tảng xã hội Instagram của binh sĩ Nga được cập nhật vào dự án có tên gọi là Maven.
Một trong những mục tiêu chính hiện tại của dự án này là phát triển khả năng phát hiện mục tiêu, sau đó có thể kết hợp với công nghệ máy bay không người lái UAV để tạo ra các đàn UAV.
những phân tích tình báo từ a i được tích hợp vào thiết bị bay không người lái đã góp phần giúp ukraine thực hiện các cuộc tấn công ngày càng thường xuyên vào các nhà máy bay
Những phân tích tình báo từ AI được tích hợp vào thiết bị bay không người lái đã góp phần giúp Ukraine thực hiện các cuộc.

Án Maven của Mỹ cho thấy tiềm năng cũng như những thách thức an ninh rất lớn do AI tạo ra trong bối cảnh hoạt động kinh tế và xã hội ngày càng được kết nối tốt hơn thông qua Internet vạn vật.
Về chính trị đối ngoại, AI được cho là có tiềm năng thay đổi cân bằng quyền lực hay định hình lại nền tảng của trật tự toàn cầu nếu các chính phủ triển khai những chiến lược AI không minh bạch và bất thường.
Năm 2017, tổng.

AI là tương lai không chỉ cho nước Nga mà đối với tất cả nhân loại.
Bất kỳ ai trở thành lãnh đạo trong lĩnh vực này sẽ là người trị vì thế giới.
Về an ninh quân sự, AI có thể tạo ra những mối đe dọa đến an ninh quốc tế.
Nhiều ứng dụng AI hiện nay được sử dụng cho mục đích quân sự hoặc thực hiện tấn công mạng.
Đôi khi dẫn đến tình trạng tiến thoái lưỡng nan về an ninh.
Nhiều chủ thể phi nhà nước, tổ chức cực đoan như tổ chức nhà nước Hồi giáo IS tự xưng.
Được cho là đã trang bị các loại vũ khí này.
Chiến tranh mạng là cuộc chiến kỳ lạ, nơi mà mọi quốc gia đều có thể là kẻ mạnh.
Và các hacker sẽ trở thành kẻ hủy diệt.
Đó là một nhận định được đưa ra trong cuốn sách Vùng tối.
Lịch sử bí ẩn của chiến tranh mạng của Fred Kaplan.
Được coi là cuốn biên niên sử về chiến tranh mạng.
Từ lúc khởi đầu cho đến nay và mối nguy cơ ảnh hưởng đến tương lai.
Tác giả cuốn sách đã dò theo các hành lang mật bên trong cơ quan an ninh quốc gia.
Các đơn vị mạng bí mật ở Lầu Năm Góc, chiến tranh thông tin trong lĩnh vực quân sự.
Những cuộc tranh luận an ninh quốc gia ở Nhà Trắng.
Từ đó cho thấy một hình dung về quan điểm của nước Mỹ về chiến tranh mạng.
Không chỉ nước Mỹ với dự án Maven được nhắc tới ở trên.
Trung Quốc cũng không nằm ngoài cuộc chạy đua này.
Quân đội Trung Quốc đã nâng cấp lực lượng hoạt động về thông tin.
Không gian mạng và không gian vũ trụ, cho thấy những ưu tiên mới của nước này.
Trong cuộc tái tổ chức lớn nhất trong gần một thập kỷ.
Lần đầu tiên, Trung Quốc xác nhận sự tồn tại của các lực lượng này.
Như là một bộ phận chủ chốt của lực lượng hỗ trợ thông tin chiến lược.
Như vậy, an ninh mạng là vấn đề sống còn đối với mọi quốc gia trong kỷ nguyên số.
Trở lại với báo cáo mới đây của Trung tâm Giám sát An toàn Không gian mạng Quốc gia.
Việt Nam của chúng ta cũng nằm trong số 10 quốc gia có số lượng mục tiêu bị tấn công.
Bởi phần mềm độc hại lớn nhất khu vực châu Á-Thái Bình Dương.
Nhiều vụ tấn công nhắm đến các doanh nghiệp lớn tại Việt Nam, tập trung vào lĩnh vực.
Chứng khoán, tài chính, ngân hàng, viễn thông và điện lực, gây ra những hệ quả nghiêm trọng.
Và điều này cũng đòi hỏi cần những cách thức ứng phó và chuẩn bị phù hợp với bối cảnh mới.
Trong quý 1 năm nay, Trung tâm Giám sát An toàn Không gian mạng Quốc gia.
Cục An toàn Thông tin, Bộ Thông tin và Truyền thông đã ghi nhận hơn 150 triệu cảnh báo.
Về các nguy cơ bảo mật.
Phân tích và phát hiện tổng số hơn 300.000 nguy cơ tấn công mạng.
Nhắm vào các hệ thống công nghệ thông tin trên toàn quốc.
Trong đó ghi nhận hơn 13.000 sự kiện liên quan đến tấn công mã độc.
Nhiều cơ quan tổ chức doanh nghiệp là mục tiêu của các nhóm tin tặc.
Các cơ quan chức năng cũng cảnh báo nhiều.
Các quy định pháp luật thì cũng có tương đối đầy đủ.
Nhưng mà ở đâu đấy có một số trường hợp thì là cái việc mà tuân thủ thì cũng đang chưa đảm bảo.
Qua theo dõi đánh giá.
Nếu chúng ta mà.
Các cơ quan tổ chức đơn vị mà triển khai tuân thủ các quy định.
Về đảm bảo an toàn thông tin thì sẽ giảm thiểu được cái rủi ro.
Khi hacker tấn công vào trong hệ thống thì bao giờ nó cũng sẽ để lại những dấu hiệu ban đầu.
Ví dụ như thông tin dò quét, thông tin thăm dò.
Thì nếu mà chúng ta phát hiện sớm dấu hiệu đó.
Thì chúng ta sẽ có thể là có cái ứng phó kịp thời sớm hơn.
Để tránh cái việc mà những kẻ xấu xâm nhập vào trong hệ thống.
Nằm vùng trong hệ thống và gây ra những cái hậu quả tấn công nặng nề.
Tại Việt Nam, các cơ quan doanh nghiệp đa số đầu tư 80% chi phí vào việc phòng thủ, ngăn chặn.
Mà chỉ dành 15% cho giám sát theo dõi và 5% cho phản ứng.
Đây là cách tiếp cận đã lỗi thời.
Thay vào đó, đầu tư đúng cho một hệ thống an toàn thông tin hiện đại là như kiềng ba chân.
Chia đều cho các công đoạn, ngăn chặn, theo dõi và phản ứng.
Tiêu chí an toàn thông tin thì rất là toàn diện.
Nó không chỉ là chúng ta mua các công cụ.
Chúng ta sẽ phải đầu tư rất nhiều cho nhân lực.
đầu tư cho việc tăng nhận
Đầu tư cho việc mà tăng nhận thức của toàn bộ cán bộ công nhân viên.
Cũng như đầu tư việc xây dựng các hệ thống quy trình giải pháp.
Và cuối cùng là đầu tư các công nghệ để có thể theo kịp được các công nghệ về chuyển đổi số.
Trước sự gia tăng về tần suất mức độ của các cuộc tấn công mạng.
Cục An toàn Thông tin, Bộ Thông tin và Truyền thông khuyến nghị.
Các cơ quan tổ chức doanh nghiệp trên toàn quốc.
Cần thực hiện các nhiệm vụ yêu cầu của Thủ tướng Chính phủ.
Quan tâm đến việc rà soát lại toàn bộ các hệ thống thông tin trong phạm vi quản lý của mình.
Đề nghị các đơn vị khi bị sự cố cần chia sẻ thông tin.
Tránh việc giấu thông tin gây khó khăn cho công tác cảnh báo diện rộng.
Đồng thời phối hợp với các đơn vị chuyên môn, chuyên trách để xử lý sự cố.
Rõ ràng, chiến tranh mạng đòi hỏi sự chú ý và hiểu biết sâu sắc.
Vì chúng không chỉ đe dọa an ninh quốc gia.
Mà còn ảnh hưởng đến cuộc sống hàng ngày của hàng tỷ người.
Vì thế, hầu như mọi quốc gia trên thế giới đều phải chuẩn bị các chiến lược ứng phó riêng của mình.
Để khỏi lâm vào tình cảnh mất bò mới lo làm chuồng.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.